Thống kê của Sở Y tế Hà Nội từ 18 h ngày 1 tháng 9 đến 6 h ngày 2 tháng 9.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm 5 ca mắc mới, trong đó có 2 ca tại khu cách ly và 3 ca tại cộng đồng.
Số ca mắc mới tại ba quận huyện là Đống Đa 2, Thanh Xuân 2, Đan Phượng 1, thuộc hai chùm ca bệnh.
F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng 2, chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng 3.
Ba ca bệnh thuộc chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng. 1. VHN, nữ, sinh năm 2013, Lê Duẩn, Trung Phụng, Đống Đa.
Ngày 31 tháng 8, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng sốt. Ngày 1 tháng 9 đi khám tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính. 2. NNK, nữ sinh năm 1954, Tôn Đức Thắng, Cát Linh, Đống Đa.
Bệnh nhân có triệu chứng ho sốt, mệt mỏi khoảng một tuần.
Ngày 1 tháng 9 đi khám tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn được làm xét nghiệm.
Kết quả dương tính. 3. DXN, nam, sinh năm 2002, tòa H9 ngõ 177 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân Nam, Thanh Xuân.
Ngày 28 tháng 8, bệnh nhân có triệu chứng ho sốt. Ngày 1 tháng 9, khai báo y tế và được lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả dương tính. Hai ca bệnh thuộc chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
DTKL, nữ, sinh năm 1966, Hạ Đình, Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân, bệnh nhân là F1, con của NTT.
Ngày 24 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm âm tính và chuyển vào khu cách ly. Ngày 31 tháng 8, bệnh nhân tiếp tục được lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả dương tính. 2. DTH, nữ, sinh năm 1958, cụm 9, Tân Lập, Đan Phượng, là F1, bà của TVK. Ngày 31 tháng 8 được lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả dương tính. Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố có 3.332 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 551 ca, số ca là đối tượng đã được cách ly 1 781 ca.